Tại Kon Tum, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức hội thi các đội tuyên truyền lưu động về an toàn giao thông tỉnh Kon Tum lần thứ 5 năm 2019 với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi xe mô tô, xe máy.
Tham gia hội thi có 6 đội tuyên truyền lưu động đến từ các huyện, thành phố và phân hiệu Đại học Đà Nẵng tại Kon Tum và đông đảo các em học sinh trên địa bàn thành phố Kon Tum về tham dự.
Hội thi nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ, xây dựng văn hóa giao thông cộng đồng, nâng cao ý thức trách nhiệm của các chủ doanh nghiệp vận tải, người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông, góp phần xây dựng trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Kon Tum.